Sáng nay, Thượng tá Lê Thanh Phát, trưởng công an huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ tổ chức cứu nạn cứu hộ, khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân của vụ nổ.
Khiến hai vợ chồng tử vong xảy ra tại xã Tiên Phong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ 20 phút cùng ngày, tại một ngôi nhà ở thôn Phường Thuốc, xã Tiên Phong.
Thì bất ngờ xảy ra một vụ nổ lớn, bên trong có hai vợ chồng là chủ của ngôi nhà.
Sau khi vụ việc xảy ra, chính quyền xã Tiên Phong và lực lượng chức năng huyện Tiên Phước đã cùng với người dân địa phương.
Khẩn trương đến hiện trường tổ chức cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, do sức công phá của vụ nổ quá lớn, các bức tường của ngôi nhà đã bị đổ sập hoàn toàn.
Nên công tác cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn.
Bước đầu xác định vụ nổ đã khiến hai vợ chồng tử vong tại chỗ.